Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam, khám xét nơi ở của Phạm Duy Khánh, trú tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khánh nguyên là cán bộ kho quỹ của phòng giao dịch một ngân hàng tại địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 10 năm 2020, Khánh đã đề nghị nhiều người trên địa bàn giao tiền cho Khánh để làm dịch vụ đáo hạn vay ngân hàng lấy lãi.
Vay đáo hạn có thời gian ngắn khoảng từ 2 đến 7 ngày nhưng lãi suất cao, theo thỏa thuận từng gói vay từ 1.000 đồng đến 2.000 đồng một triệu một ngày.
Khi đã lấy được tiền, Khánh không thực hiện giao dịch dịch vụ đáo hạn mà sử dụng vào mục đích khác để chiếm đoạt tổng cộng hơn 19 tỷ đồng của 13 người dân trên địa bàn huyện Bố Trạch.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.